Trong những năm vừa qua, các trung tâm, cơ sở dạy nghề cai nghiện ma túy luôn là cứu cánh, là nơi hỗ trợ cai nghiện cho những người lầm lỡ.
Cơ sở cai nghiện ma túy số 3 thuộc lực lượng thanh niên xung phong tp Hồ Chí Minh được đặt tại tỉnh Bình Dương là một điểm sáng trong công tác cai nghiện, đào tạo và giải quyết việc làm, giúp họ tái hòa nhập với cộng đồng.
Thầy rất là thương tụi em, quan tâm tụi em lắm, nên em cũng xin cảm ơn các thầy ạ.
Điều mà em thương nhất ở các thầy cô đó là cái tính mộc mạc, cái tình của thầy cô ở đây.
Dù cho sau này em có thành công hay là như thế nào đi nữa, em vẫn nhớ đến những cái người thầy ở đây đã dạy dỗ em.
Có được những tình cảm đó của học viên, phải kể đến sự hy sinh không nhỏ của đội ngũ thầy cô giáo của cơ sở cai nghiện ma túy số 3.
Trực thuộc lực lượng thanh niên xung phong tp hcm đã chấp nhận xa gia đình, người thân để chăm lo cho hơn 1.200 học viên nghiện ma túy.
Trong đó,
Năm người có tiền án và những người cai nghiện lần thứ hai trở lên chiếm số lượng lớn.
Các học viên khi cai nghiện ma túy tại đây đều được các thầy cô đảm bảo mọi quyền lợi và tạo điều kiện tham gia các sinh hoạt tập thể như.
Miễn phí chi phí ăn ở, giáo dục chuyên đề, dạy văn hóa, dạy nghề, v v.
Mình chỉ mong muốn rằng là mình truyền đạt làm sao, tìm tòi tất cả những cái gì tốt nhất để giúp các bạn.
Và chính từ cái mong muốn đó thì nó thôi thúc mình là mình tìm tòi những cái phương pháp giảng dạy.
Rồi những cái liên hệ thực tế trong cuộc sống, những cái vấn đề nổi cộm nhất ở trong thời sự để nhằm cho các bạn là tiếp cận với những cái vấn đề đó.
Và từ cái sự tiếp cận đó các bạn có những cái suy nghĩ thay đổi trong suy nghĩ, và từ thay đổi được trong suy nghĩ thì các bạn giúp các bạn sẽ thay đổi được trong hành vi của mình.
Với phương châm trách nhiệm tình thương, phương pháp giáo dục tại cơ sở cai nghiện số 3 hướng đến sự thân thiện, gần gũi giữa cán bộ thầy cô giáo với học viên.
Cán bộ công nhân viên chức ở đây không chỉ là những người thầy.
Mà họ còn là người anh, người chị, là bạn bè của các học viên.
Trong cái quá trình quản lý giáo dục học viên thì đơn vị xây dựng cái hình ảnh là người thầy mẫu mực.
Và mỗi cán bộ, mỗi người thầy là một tấm gương để học viên noi theo.
Công tác giáo dục rất quan trọng.
Đơn vị đã cung cấp cho học viên những kiến thức, kỹ năng như dự phòng tái nghiện, rồi về trách nhiệm công dân để học viên phấn đấu tìm lại chính cái con người họ.
Năm qua, cơ sở cai nghiện ma túy số 3 của lực lượng thanh niên.
Xung phong tp hcm đặt tại Bình Dương này đã giúp cho hàng ngàn học viên hoàn thành quy trình trị liệu.
Được đưa về địa phương hòa nhập với cộng đồng, mang lại hạnh phúc cho hàng vạn gia đình, đã góp phần xây dựng cho xã hội tốt đẹp hơn.
Đó là sự nỗ lực không ngừng của tập thể đội ngũ cán bộ thầy cô giáo và học viên nơi đây.
Họ đã và đang sẽ là mái nhà chung cho những bước chân lầm lỡ, tìm lại được con đường làm người đúng nghĩa.